Hiểu rõ những vướng mắc cơ bản của dân, linh hoạt để tháo gỡ vướng mắc cho dân.
Các mô hình phát triển kinh tế ở xã Đức Liễu nhờ thế mà ngày càng đa dạng.
Lợi thế phát triển công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp cũng được khai thác theo cách như vậy, đặc biệt là chế biến bóc tách hạt điều.
Hiện nay trên địa bàn xã có 22 cơ sở chế biến điều sau thu hoạch, giải quyết việc làm và thu nhập ổn định cho hàng trăm lao động địa phương.
Cùng với phát triển kinh tế, tu bổ hạ tầng.
Đảng bộ xã Đức Liễu cũng luôn quan tâm đến công tác giáo dục, khám chữa bệnh, vận động sinh đẻ có kế hoạch.
Năm 2016, cả xã chỉ còn 16 trường hợp sinh con thứ ba.

Làm đến đâu rút kinh nghiệm đến đó, không bằng lòng với kết quả đạt được, luôn lấy quyền lợi của dân làm thước đo hiệu quả.
Với nhận thức đó, Đảng bộ xã Đức Liễu cũng đã thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế trong xây dựng nông thôn mới, cải cách thủ tục hành chính còn chậm.
Kết quả vận động người dân tham gia bảo hiểm y tế tự nguyện còn thấp, quy mô đàn gia súc gia cầm chưa tương xứng với tiềm năng của địa phương.
Từ đó đề ra phương hướng nhiệm vụ trọng tâm của năm 2017. Thứ nhất là được đầu tư vào cơ sở hạ tầng. Thứ hai nữa là sẽ vận động sức dân về như cái tiêu chí là xây dựng nông thôn mới thì xác định là dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra. Về cái chuyển dịch cơ cấu thì chúng tôi đang chuyển dịch tăng trọng cái chế biến sau thu hoạch và cái dịch vụ cung ứng các.
Trong xây dựng nông thôn mới ở các địa phương đã có nhiều bài học về thành công hay thất bại được rút ra.
Mà trước hết bắt đầu từ nhận thức của các cấp ủy chính quyền.
Đội ngũ cán bộ cơ sở cũng từ đó mà thêm trưởng thành, gần dân sát dân hơn.
Nhờ xác định rõ trọng tâm, tránh giàn trải, luôn chú trọng chất lượng cuộc sống của người dân.
Nên quá trình xây dựng nông thôn mới ở xã miền núi Đức Liễu đã hạn chế được lãng phí, dân thêm tin tưởng và ủng hộ.